Đô thị không được quy hoạch tốt, phát triển bền vững thì đất nước không phát triển. Hiện tỷ lệ đô thị mới chỉ chiếm
Do vậy các cấp các ngành cần hỗ trợ, giúp đỡ hội phát triển. Tôi xin khẳng định lại một lần nữa rằng Đảng, Nhà nước, đặc biệt Thủ tướng Chính phủ luôn quan tâm đến công tác quy hoạch phát triển đô thị Việt.
Và coi đây là một công tác rất quan trọng trong phát triển đất nước nói chung và phát triển đô thị chúng ta nói riêng, kể cả tư vấn pháp luật.
Cả những đồ án quy hoạch cụ thể các đô thị mới ở Việt Nam. Bây giờ thể chế pháp tôi thì các ông chí biết mình mới.
Thông qua một cái luật quy hoạch.
Cũng còn nhiều vấn đề.
Mà chúng ta chưa giải mã nổi.
Thậm chí nghị định đến nay cũng.
Còn nhiều vấn đề mà các đồng chí.
Bộ Xây dựng, chị Linh rồi các ông chí Lục, các đồng chí.
Ở đây cũng rất là lưu ý.
Chuyện này để làm sao có một cái.
Văn bản đó, phải lắng nghe từ thực tiễn.
Cuộc sống về vấn đề mà các đồng chí góp ý.
Thủ tướng đề nghị.
Hội tích cực hơn nữa trong công tác tư vấn.
Phản biện cho cấp trung ương, đóng góp.
Ý kiến trực tiếp, có cơ sở khoa học.
Thuyết phục trên các lĩnh vực quy hoạch.
Đô thị để giải quyết bài toán.
Hạn chế ô nhiễm, thiếu cây xanh.
Tập hợp lực lượng.
Đoàn kết và sáng tạo.
Để mà có những đồ án, những cái đề án.
Những cái chương trình phát triển đô thị tốt.
Từ chủ trương đến những vấn đề.
Cụ thể rất quan trọng.
Để chúng ta không bị sai lầm.
Trong cái định hướng phát triển đất nước.
Mà cái cực tăng trưởng là đô thị.
Như tôi nói ở đây.
Ông phát triển ào ào.
Không có một bài bản nào cả.
Hậu quả rất lớn.
Thủ tướng đã giao các nhiệm vụ.
Cho hội để thực hiện những.
Nhiệm vụ phù hợp, nghiên cứu mô hình.
Đô thị chống chịu được biến đổi khí hậu.
Được thế giới công nhận.
Thủ tướng cũng đồng ý với đề xuất của hội.
Về việc tổ chức giải thưởng quy hoạch đô thị.
Quốc gia để khuyến khích.
Phát triển đô thị bền vững.
Sáng nay tại thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh.
Bộ Công Thương đã phối hợp với.
Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ninh, Ngân hàng Thế giới.
Tại Việt Nam và Thời báo Kinh tế.
Tổ chức diễn đàn Logistics Việt Nam.
Năm 2018 với chủ đề.
Logistics, kết nối các vùng.
Tăng trưởng kinh tế.
Phát biểu tại diễn đàn, đồng chí Vương Đình Huệ.
Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ.
Kết nối kinh tế là một trọng tâm.
Trong đó, ưu tiên hàng đầu là kết nối hợp tác.
Phát triển ngành dịch vụ logistics xanh.
Thông qua diễn đàn.
Các hiệp hội doanh nghiệp dịch vụ logistics cả nước.
Đã đối thoại với các bộ ngành địa phương.
Về các ý tưởng, biện pháp tăng cường kết nối.
Giữa các vùng kinh tế, phát triển hợp tác.
Kinh doanh, đầu tư dịch vụ logistics xanh.
mang lại lợi ích cho các bên.
Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ nhấn mạnh.
Việt Nam đã có nhiều cơ chế chính sách.
Tạo thuận lợi cho các nhà đầu tư doanh nghiệp.
Tham gia phát triển cơ sở hạ tầng.
Và các chuỗi sản xuất phục vụ phát triển ngành logistics.
Trong thời gian tới, cần đổi mới.
Tư duy sáng tạo, ứng dụng công nghệ.
Trong kết nối hợp tác phát triển ngành dịch vụ.
Logistics xanh, tăng cường phối hợp.
Liên ngành và tạo thuận lợi hóa thương mại.
Giữa các nước trong khu vực ASEAN.
Phối hợp thực hiện mô hình kiểm tra một cửa.
Một lần dừng tại một số cặp cửa khẩu.
Đây là tiền đề để Việt Nam.
Và các nước có chung biên giới trong khu vực ASEAN.
Tiếp tục đẩy mạnh kết nối giao thông.
Trên các hành lang kinh tế.
Trong khuôn khổ diễn đàn Logistics Việt Nam 2018.

Đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị.
Phó Thủ tướng Chính phủ đã đi thăm.
Và làm việc tại nhà máy sản xuất xe máy điện.
Và ô tô VinFast, cảng Tân Vũ.
Và cảng Lạch Huyện. Theo đó.
Hiện tiến độ hoạt động của nhà máy VinFast.
Đang hoạt động rất đều đặn và khẩn trương.
Dự kiến quý 2 năm 2019.
Sẽ mở bán mẫu ô tô cỡ nhỏ.
Quý 3 mở bán ô tô.
Sedan, SUV và.
Quý 4 sẽ mở bán ô tô điện BEV.
Và Airbus. Tại buổi làm việc.
Lãnh đạo nhà máy VinFast đề xuất.
Chính phủ sẽ có chính sách ưu đãi về thuế.
Để nhà máy tiếp tục hoạt động.
Cho ra đời các sản phẩm thân thiện với môi trường.
Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ cho biết.
Quốc hội đang nghiên cứu xem xét sửa đổi.
Một số luật về thuế nhằm tạo điều kiện.
Môi trường đầu tư kinh doanh cho các tập đoàn.
Doanh nghiệp, góp phần thực hiện nghị quyết.
Trung ương về chiến lược phát triển kinh tế.
Xã hội của đất nước.
Sáng nay, đồng chí Hoàng Trung Hải.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội.
Đã có buổi làm việc với Sở Quy hoạch.
Và kiến trúc thành phố Hà Nội.
Phát biểu tại buổi làm việc.
Đồng chí Hoàng Trung Hải cho biết.
Trong bối cảnh đô thị hóa đang diễn ra nhanh.
Và nhiều thách thức, Sở Quy hoạch.
Và kiến trúc thành phố Hà Nội cần nâng cao.
Chất lượng các đồ án quy hoạch.
Bảo đảm quy hoạch phải có tầm nhìn.
Phù hợp với các điều kiện thực tiễn.
Đồng bộ về hạ tầng kỹ thuật.
Và hạ tầng xã hội.
Nhằm hạn chế việc phải điều chỉnh bổ sung.
Khi thực hiện dự án và phát sinh vi phạm.
Khi xây dựng công trình.
Bên cạnh đó, ngành quy hoạch kiến trúc.
Phải đầu tư trí tuệ để nghiên cứu, sáng kiến.
Đề xuất điểm nhấn kiến trúc đô thị cho thành phố.
Sở cũng cần đẩy mạnh.
Ứng dụng công nghệ thông tin vào công tác.
Đơn giản hóa quy trình phối hợp.
Trong nội bộ và với các sở ngành khác.
Thực hiện công khai minh bạch thông tin quy hoạch.
Cung cấp dịch vụ công trực tuyến.
Đem lại sự hài lòng cho tổ chức cá nhân.
Chiều nay tại Hà Nội.
Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh.
Và Ban Tuyên giáo Trung ương.
Đã tổ chức bế giảng lớp bồi dưỡng công tác tuyên giáo.
Cho 90 đồng chí là các trưởng phó.
Ban tuyên giáo các tỉnh, thành ủy.
Bộ ban ngành trực thuộc Trung ương.
Và tương đương năm 2000.
Sau một tuần học tập.
Các học viên đã nghiên cứu, trao đổi.
Thảo luận 9 chuyên đề.
Một số nhận thức mới về chủ nghĩa xã hội.
Phòng chống suy thoái về tư tưởng chính trị.
Đạo đức lối sống trong cán bộ, đảng viên.
Và những biểu hiện tự diễn biến, tự chuyển hóa.
Trong nội bộ hiện nay.
Công tác tuyên truyền miệng và hoạt động của đội ngũ báo cáo viên.
Trong tình hình mới.
Đổi mới và tăng cường tham mưu các lĩnh vực khoa học.
Trong công tác tuyên giáo.
Vận dụng tư tưởng Hồ Chí Minh trong quá trình tiếp tục đẩy mạnh đồng bộ.
Và toàn diện công cuộc đổi mới.
Công tác giáo dục lý luận chính trị.
Tổng kết thực tiễn trong tình hình mới.
Và định hướng nội dung đấu tranh bảo vệ nền tảng tư tưởng của Đảng.
Công tác tham mưu, định hướng hoạt động báo chí.
Xuất bản trên địa bàn của Ban Tuyên giáo cấp tỉnh.
Chuyên đề công tác dư luận xã hội.
Và xử lý tình huống trong công tác tư tưởng.
Những khuynh hướng tư tưởng chủ yếu trên thế giới.
Và ở Việt Nam.
Kết thúc khóa học, các học viên nhận thức rõ ràng.
Và sâu sắc hơn những vấn đề lý luận.
và thực tiễn về công tác tuyên giáo.
Rút ra những bài học kinh nghiệm bổ ích.
Phục vụ thiết thực cho công việc của mình.
Đồng thời góp phần vào hoàn thành tốt nhiệm vụ chính trị được giao.
Thưa quý vị, càng về những ngày cuối.
Của Đại hội Thể thao Toàn quốc lần thứ 8.
Thì không khí cạnh tranh huy chương giữa các đoàn.
Lại càng trở nên gay cấn và hấp dẫn hơn.
Ở môn bóng đá nữ.
Đội bóng đến từ thành phố mang tên Bác.
Đã xuất sắc.
Giành tấm huy chương vàng.
Góp phần vào thành tích chung của toàn đoàn.
Môn bóng đá nữ trong khuôn khổ Đại hội thể thao toàn quốc năm nay.
Chỉ có 4 đội tham dự.
Bao gồm Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh, Hà Nam và Quảng Ninh.
Và được tổ chức thi đấu vòng tròn một lượt.
Để tính thứ hạng.
Sau hai trận thắng trước Hà Nam với tỷ số 1-0.
và Quảng Ninh với tỷ số 2-1.
Đội nữ Thành phố Hồ Chí Minh đã có trong tay 6 điểm.
Bước vào trận đấu cuối cùng.
được coi như trận chung kết với đội Hà Nội trên sân vận động Hà Đông.
Các cầu thủ nữ đội Thành phố Hồ Chí Minh.
Đã xuất sắc đánh bại đối thủ với tỷ số 1-0.
Qua đó giành tấm huy chương vàng đầy thuyết phục.
Ở bộ môn cờ vua.
Tại trung tâm thể thao Ba Đình.
Cũng đã diễn ra hai nội dung cờ nhanh cá nhân nam.
Và cờ nhanh cá nhân nữ.
Đối với bộ môn cờ vua, Đại hội thể thao toàn quốc.
Ngoài giá trị cạnh tranh huy chương giữa các đoàn.
Đây cũng là dịp các kỳ thủ được cọ sát.
Nâng cao trình độ cũng như tập dượt cho các giải thi đấu quốc tế.
Môn cờ vua của Đại hội Thể thao toàn quốc.
Lần thứ 8 sẽ kết thúc các nội dung thi đấu.
Vào ngày 9 tháng 12.
Tính đến thời điểm hiện tại.
Ba vị trí dẫn đầu bảng tổng sắp huy chương của Đại hội Thể thao toàn quốc.
Vẫn không có gì thay đổi.
Lần lượt thuộc về các đoàn Hà Nội.
Thành phố Hồ Chí Minh và quân đội.
Đoàn Thanh Hóa đã vươn lên vị trí thứ tư chung cuộc.
Chuyển sang phần tin tức quốc tế.
Thưa quý vị, với
Phiếu ủng hộ.
Đại hội đồng Liên Hợp Quốc đã thông qua dự thảo nghị quyết.
Kêu gọi chấm dứt sự chiếm đóng.
Của Israel trên lãnh thổ của người Palestine.
Dự thảo nghị quyết do Ireland đệ trình.
Về giải pháp hòa bình toàn diện.
Ngay lập tức và bền vững cho Trung Đông.
Thúc giục chấm dứt việc nhà nước Israel.
Chiếm đóng các vùng lãnh thổ của người Palestine.
Và tái khẳng định sự ủng hộ đối với giải pháp.
Hai nhà nước.
Mỹ, Israel, Australia, Liberia, quần đảo Marshall.
Và đảo quốc Nauru.
Đã bỏ phiếu chống.
Trong khi đó, nghị quyết do Mỹ soạn thảo.
Lên án phong trào Hồi giáo Hamas của Palestine.
Bắn tên lửa vào địa phận Israel.
Không giành được số phiếu cần thiết.
Tại Đại hội đồng Liên Hợp Quốc để được thông qua.
Đây là dự thảo nghị quyết đầu tiên.
Nhằm lên án Hamas được đưa ra.
Trước Đại hội đồng Liên Hợp Quốc.
Hamas đã hoan nghênh kết quả bỏ phiếu.
Visa nhóm 1 hay còn gọi là visa vàng.
Loại visa giúp cho con đường xin định cư.
Tại nước Anh của giới siêu giàu thế giới.
Trở nên ngắn nhất.
Sẽ được tạm ngưng bắt đầu từ ngày hôm nay.
Đây là quyết định nhằm đối phó với nạn rửa tiền.
Và hoạt động tội phạm có tổ chức.
Visa loại 1 cho phép công dân những nước.
Không phải là thành viên Liên minh châu Âu EU.
Được sống tại Anh trong hơn 3 năm.
Điều kiện đặt ra là người được cấp visa.
Phải đầu tư hơn 2,5 triệu đô la.
Theo diện trái phiếu chính phủ.
Hợp tác đầu tư hoặc cho công ty Anh vay tiền.
kể từ năm hai nghìn mười chín
Những người đăng ký visa vàng.
Sẽ không được đầu tư theo dạng trái phiếu chính phủ nữa.
Thay vào đó.
Họ phải đầu tư 2 triệu bảng Anh.
Vào một công ty hoạt động kinh doanh tại Anh.
Và phải chứng minh khoản tiền này.
Có trong tài khoản từ 2 năm trở lại đây.
Chính phủ Anh đã nhận hơn 1.000 đơn.
Xin cấp các loại hộ chiếu đầu tư.
Quý vị khán giả thân mến.
Chương trình thời sự của chúng tôi đến đây là kết thúc.
Thân ái chào tạm biệt.